Theo như nhận định của nhiều chuyên gia, thì rào cản đầu tiên khi thu hút khách quốc tế vào với Việt Nam đó là chính sách visa của chúng ta còn thiếu hợp lý.
Vì vậy, sau quá trình lấy ý kiến và lắng nghe đóng góp, Ban soạn thảo dự thảo luật 2019 đề xuất xóa bỏ và điều chỉnh một số quy định trong thời gian tới để có thể tăng cường thu hút khách du lịch và phát triển ngành du lịch Việt Nam.
Những quy định về điều kiện nhập cảnh của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam ban hành trong thời gian qua được xem là đã làm khó cho ngành du lịch Việt Nam.
Trước vấn đề này, Hội đồng Tư vấn Du lịch TAB đã nhiều lần đề xuất điều chỉnh chính sách thị thực.
Theo đó, thời gian miễn thị thực cần tăng lên 30 ngày thay cho 15 ngày như hiện nay.
Bãi bỏ quy định người nước ngoài nhập cảnh theo diện đơn phương miễn thị thực phải cách thời điểm xuất cảnh Việt Nam lần trước.
trước vấn đề này hội đồng tư vấn du lịch tab đã nhiều lần đề xuất điều chỉnh chính sách thị thực